Thưa quý vị, số lượng ca lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng vào những ngày gần đây đã liên tục lập đỉnh.
Chủ yếu hiện nay các ca F0 đang điều trị tại nhà, thế nhưng sau khi khỏi bệnh và hết thời gian cách ly.
Thì rất nhiều người lao động lại đang gặp vướng khi xin giấy chứng nhận nghỉ việc.
Hưởng bảo hiểm xã hội khi là F0 điều trị tại nhà.
Nhiều vấn đề phát sinh bởi những bất cập trong thủ tục và các văn bản quy định và đặt ra yêu cầu.
Cần phải có chính sách để gỡ khó đối với các F để họ được hưởng bảo hiểm xã hội.
Nội dung này sẽ có trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay. Theo quy định của Luật Bảo hiểm xã hội năm 2014 và Công văn 238 tháng 1 năm 2022 của.
Y tế, các trường hợp bệnh nhân bị F0 điều trị nội trú hoặc ngoại trú đều được hưởng bảo hiểm. Tuy nhiên, quy trình để được nhận hưởng bảo hiểm xã hội giữa các đối tượng khác nhau. Cụ thể, người là F0 điều trị nội trú tại bệnh viện chỉ cần xuất trình bản chính hoặc bản sao giấy ra viện. Người là F0 điều trị ngoại trú hay điều trị tại nhà thì phải có giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Sau đó chuyển cho người sử dụng lao động để làm thủ tục hưởng chế độ.
Tuy nhiên, theo quy định thì việc cấp giấy xác nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Do trung tâm y tế cấp huyện thực hiện, trong khi các trạm y tế cấp xã chỉ cấp giấy xác nhận.
Hoàn thành cách ly hoặc giấy hoàn thành điều trị COVID-19 tại nhà.
Người lao động không thể sử dụng giấy xác nhận của trạm y tế cấp xã.
để tiến hành các thủ tục hưởng bảo hiểm xã hội.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, qua quy trình vừa rồi thì có thể thấy những bất cập.
Dẫn tới nhiều lao động mắc COVID-19 tự điều trị tại nhà đang gặp rất nhiều khó khăn.
Khi xin giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội để làm căn cứ hưởng chế độ ốm đau.
Vì thủ tục dườm già và mất nhiều thời gian.
Vậy những vấn đề gì đang được đặt ra cũng như là cần phải làm gì để gỡ khó thủ tục?
Giúp cho người lao động F0 điều trị tại nhà sớm được hưởng bảo hiểm xã hội.
Luật sư Nguyễn Hồng Bách, công ty luật Hồng Bách và cộng sự cùng biên tập viên Mai Anh.
Sẽ có những phân tích cụ thể hơn về nội dung này trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Xin cảm ơn luật sư Nguyễn Hồng Bách đã cùng đồng hành với vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Vâng, thưa ông, có thể thấy là thực trạng hiện nay là nhiều người lao động là F0.
Thì họ đang gặp khó trong vấn đề mà xin giấy chứng nhận để được thanh toán bảo hiểm xã hội.
Điều này thì được Bộ Y tế lý giải là do đang có một số những cái vướng mắc trong các quy định hiện hành.
Vậy thì dưới góc độ pháp lý của mình thì ông phân tích gì về điều này ạ?
Thực trạng bây giờ cái tình.
Tình trạng là những người nhiễm F0 rồi là F1 nó quá lớn.
Cho nên là cái hạ tầng về chính sách của chúng ta.
Cái thượng tầng của chính sách, các cái quy định của chính sách chúng ta cũng đang cần có rất nhiều vấn đề.
Hiện tại thì chúng ta thấy rằng là cái quyết định số 33 tháng 11 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ.
Có quy định rằng các cái trường hợp hồ sơ để được xem xét để thanh toán cái bảo hiểm xã hội.
Thì nó có bao gồm bốn cái loại hồ sơ.
Thứ nhất là cái văn bản của Ủy ban nhân dân cấp huyện hoặc là cấp xã hoặc cơ quan y tế.
Về việc cách ly tại cơ sở cách ly, cách ly tại nhà.
Thứ hai nữa là giấy xác nhận hoàn thành cái việc cách ly đối với F1 đã kết thúc cách ly.
Vấn đề thứ ba nữa là các cái giấy tờ để chứng minh về mặt nhân thân.
Và vấn đề thứ tư là các cái giấy tờ để xác định.

Nội trú.
Thế nhưng mà trên thực tế.
Thì các địa phương.
Nó cũng có nhiều cái vấn đề.
Và đặt ra cái tình huống.
Là cái người F0.
Họ đang rất là khó khăn.
Có những cái người thì người ta không cần.
Tuy nhiên thì.
Có rất nhiều người lao động người ta cần.
Bởi vì trong một cái khoảng thời gian.
Trước đây chúng ta đề nghị cách ly là.
Rồi sau đó lại tiếp tục.
Thế thì nó đã mất ít nhất trong cái thời gian.
Nó mất nửa tháng.
Là cái quyền lợi của người lao động.
Nửa tháng lương rồi.
Rất nhiều các vấn đề nữa.
Vấn đề đặt ra là cái quyền lợi đó sẽ được.
Tuân thủ và người lao động.
Sẽ thực hiện như thế nào?
Để ngắn gọn nhất.
Thì hiện nay chúng ta thấy rằng là.
Bộ Y tế cũng có cái văn bản.
Hướng dẫn nói rằng là.
Xác nhận của cơ sở y tế.
Hoặc mà cái cơ sở y tế thì nó phải là ở cấp huyện.
Thì bây giờ chúng ta thử xem là.
Trong cái đất nước này.
Có bao nhiêu cái cơ sở y tế ở cấp huyện.
Và chúng ta phân bổ xuống cơ sở y tế ở cấp phường, cấp xã.
Mà nó thuận tiện cho người dân.
Thì tại sao chúng ta lại không áp dụng?
Cái thẩm quyền ủy quyền.
Hoặc phân cấp cho cơ sở y tế của cấp.

Chưa kể rằng nếu là vùng sâu vùng xa.
Di chuyển đến cái trung tâm.
Để có cái cơ sở y tế cấp huyện đó.
Thì rất là phức tạp.
Một vấn đề nữa.
Là cái thủ tục hành chính trong cái thời điểm.
Ứng dụng công nghệ 4.0 này.
Chúng ta cũng cần phải.
Xem xét để.
Tối thiểu thời gian.
Của người dân.
Và ứng dụng cái công nghệ 4.
Để thậm chí có thể cấp điện tử.
Để cho người ta.
Hoàn thiện cái thủ tục.
Được thanh toán cái bảo hiểm.
Tại một số địa phương thì họ cũng đã.
Có một cái sự linh hoạt, ví dụ như Nghệ An chẳng hạn.
Thì ngay lập tức thì Sở Y tế Nghệ An.
Đã có một cái văn bản yêu cầu.
Là trạm y tế cấp xã.
Sẽ là đơn vị là cấp cái giấy chứng nhận.
Để cho người lao động hưởng bảo hiểm.
Tuy nhiên thì ví dụ như tại một số địa phương.
Thì là họ lại vẫn đang áp dụng.
Một cách cứng nhắc chỉ có cấp.
Quận huyện trở lên thì mới được.
Là cấp giấy chứng nhận này.
Vậy thì theo ông thì mỗi nơi một kiểu như vậy.
Nó đang đặt ra những cái vấn đề như thế nào ạ?
Không ổn một chút nào.
Nếu là chỉ là một chính sách mà lại mỗi một địa phương.
Áp dụng khác nhau thì rõ ràng.
Là tại sao địa phương khác áp dụng.
Một cách linh hoạt cho phép về cấp xã phường.
Nhưng mà địa phương khác.
Lại ở cấp huyện, tức là cấp cao hơn.
Rõ ràng chúng ta thấy rằng.
Nó có sự bất nhất.
Vấn đề đặt ra là chúng ta đã quy định cụ thể chi tiết chưa?
Vì nếu đã quy định cụ thể chi tiết.
Có đầy đủ rồi.
Thì các địa phương phải thống nhất thực hiện.
Như vậy đặt ra câu hỏi.
Là cái bản thân cơ quan.
Có trách nhiệm để ban hành.
Chính sách và hướng dẫn trình tự thủ tục.
Là anh chưa hướng dẫn.
Chi tiết đầy đủ.
Dẫn đến nhiều cách hiểu khác nhau.
Và mỗi một địa phương.
Thì có một cách hiểu để áp dụng khác nhau.
Đấy là vấn đề.
Trách nhiệm thuộc về.
Đơn vị ban hành hướng dẫn.
Có một cái thực tế như thế này.
Tức là khi mà.
Người F0 khỏi bệnh.
Khi mà họ đi xin cái giấy chứng.
Nhận tại trạm y tế xã.
Thì cũng có một cái câu chuyện khá là khôi hài.
Đó là trạm y tế xã họ trả lời.
Rằng họ chỉ cấp cho những người mà.
Đang trong quá trình mà điều trị bệnh.
Để mà có được giấy chứng nhận này.
Còn bây giờ khi mà ví dụ như anh khỏi bệnh rồi.
Thì là sẽ cái việc.
Cấp giấy chứng nhận đấy nó sẽ không còn hiệu lực.
Vậy thì khi mà nghe cái câu chuyện này.
Thì ông nghĩ rằng cái việc mà chúng ta.
Có một cái sự mà.
Chưa thống nhất trong cái quy định.
Cấp giấy chứng nhận này hay không ạ?
Có lẽ chúng ta cũng phải thông cảm.
Cho các cơ sở y tế.
Bởi vì ở cấp.
Cấp phường, cấp xã.
Đang quá tải đối với một số địa phương.
Nhưng mà cũng lại một vấn đề nữa là chúng ta.
Lại phải nhìn nhận đối với.
Từng người dân mà bị nhiễm.
F0 hoặc là.
Những người là F1.
Có những câu hỏi rằng là chỉ.
Trong giai đoạn anh điều trị.
Còn lại là sau khi anh khỏi rồi.
Thì tôi không cấp. Thì cái đó là.
Áp dụng máy móc và gây cản trở khó khăn.
Cho người dân. Còn trong trường hợp.
Mà người dân không đưa vào.
Cái dữ liệu hay không báo cáo.
Khi anh điều trị hoặc anh bị mắc f.
Thì trong cơ sở dữ liệu của.
Cơ sở y tế nó không có.
Thì trường hợp này không thể cấp được.
Bởi vì nếu như thế sẽ có thể.
Xảy ra một cái tình trạng tiêu cực.
Là cái người không bị nhưng vẫn được cấp.
Để rồi gì hưởng trục lợi cái.
Cái tiền của bảo hiểm.
Xã hội thì nó lại.
Không ổn và nó vi phạm quy định pháp luật.
Chính bản thân những người dân thì cũng phải.
Tự ý thức tới cái quyền và lợi ích.
Hợp pháp của mình khi có vấn đề.
Chúng ta cần phải khai báo để.
Chúng ta được giải quyết các quyền lợi.
Khi chúng ta đã.
Cách ly xong hoặc chữa bệnh khỏi.
Vâng, vậy thì dưới góc độ của mình.
Thì theo ông chúng ta cần phải có những cái điều chỉnh về.
Và chính sách như thế nào để cho người lao động tới đây?
Khi họ có được cái giấy.
Chứng nhận nghỉ việc.
Thì sẽ được thụ hưởng bảo hiểm xã hội một cách sớm nhất.
Cũng như là cái sự.
Thống nhất giữa hai cơ quan này ạ?
Các bộ chuyên ngành.
Có trách nhiệm như là Bộ Y tế này.
Bộ Lao động Thương binh Xã hội này.
Các cái cơ sở y tế.
Ở địa phương từ cấp sở.
Đến cấp huyện rồi đến cấp xã.
Các ủy ban nhân dân.
Các cấp cần phải.
Có trách nhiệm phối hợp.
Nếu có những vấn đề vướng mắc.
Phải kịp thời phản ánh và.
Đặc biệt là cấp bộ.
Là cái cấp có thể ban hành thông tư.
Ban hành quyết định, ban hành bộ hướng dẫn.
Thì cần phải.
Nhanh chóng lập tức.
Xử lý vấn đề này và có một cái quy trình.
Về xử lý công việc.
Đối với các trường hợp F0, F1.
Để giải quyết cái quyền và lợi ích hợp pháp.
Nếu mà cứ chung chung thì có thể địa phương này hiểu một cách.
Địa phương kia hiểu một cách.
Và dẫn tới chỉ một vấn đề.
Nhưng các địa phương áp dụng.
Và giải quyết khác nhau.
Từ đó có thể gây nên khó khăn, thắc mắc.
Góc độ nào đó chúng ta cũng phải chia sẻ.
Với Bộ Y tế, Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Vì là cái áp lực về.
Phòng chống dịch và rất nhiều.
Các cái vấn đề khác liên quan.
Thì có thể là cũng sẽ.
Bao quát hết được tất cả.
Trong một góc độ nào đó thì cũng cần phải.
Tập trung vào những vấn đề cần giải quyết.
Nếu không được giải quyết nhanh.
Thì khó khăn trong sinh hoạt hàng ngày.
Vâng, chúng ta cùng hy vọng rằng.
Với những thủ tục được.
Cải cách hành chính một cách.
Cụ thể giảm thiểu những sự phiền hà.
Cho người dân thì là cái việc mà người lao động.
Được thụ hưởng sớm nhất quyền lợi của mình.
Từ bảo hiểm xã hội sẽ được nhanh chóng.
Đúng không ạ?
Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã cùng đồng hành.
Với vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Vâng thưa quý vị, mới đây trong báo cáo.
Về một số vấn đề liên quan đến công tác.
Phòng chống dịch COVID-19 của Ủy ban Pháp luật.
Cho biết đã đề nghị Bộ Y tế.
Sửa đổi các văn bản quy định cấp giấy.
Xác nhận việc nghỉ hưởng bảo hiểm xã hội.
Cho F0 điều trị tại nhà.
Bộ Y tế cần có hướng dẫn để giảm bớt.
Thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi.
cho người lao động mắc covid mười chín

hẹn gặp lại